Tổng Bí thư bày tỏ mong muốn Nam Định tiếp tục khơi dậy truyền thống anh hùng, niềm tự hào và nguồn lực tinh thần của địa phương, quan tâm hơn đến giáo dục truyền thống trong nhân dân, nhất là thế hệ trẻ, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Cùng dự buổi làm việc có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương và lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương.
Năm 2016, Nam Định đã ban hành 5 nghị quyết chuyên đề để cụ thể hóa mục tiêu xây dựng tỉnh nông thôn mới và tạo bước phát triển đột phá về kinh tế theo tinh thần nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19.
Kinh tế xã hội của tỉnh tiếp tục ổn định và phát triển, tốc độ tăng trưởng tăng 7%, cao nhất kể từ năm 2001.
Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI tăng.
16 bậc, vươn lên thứ 17 trên 63 tỉnh thành phố.
Thu hút đầu tư nước ngoài tăng trưởng khá, với tổng vốn thu hút đạt trên 1.100 tỷ đồng và hơn 300 triệu đô la Mỹ.
Toàn tỉnh đã có 73% số xã đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Các lĩnh vực văn hóa xã hội tiếp tục phát triển toàn diện.
Là năm thứ 22 liên tiếp, ngành giáo dục được Bộ Giáo dục và Đào tạo tặng cờ thi đua, đơn vị tiêu biểu xuất sắc trong top dẫn đầu toàn quốc.
Thảo luận và làm rõ thêm, nhiều ý kiến khẳng định.
Nam Định đã có những nỗ lực vượt bậc trong phát triển, song vẫn còn những điểm hạn chế.
Tình trạng một số cán bộ, đảng viên gây phiền hà sách nhiễu khi thực thi công vụ vẫn còn.
Tiến độ khởi công các dự án, công trình trọng điểm còn chậm.
Hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước trên một số lĩnh vực chưa đáp ứng yêu cầu.
Năm 2017, Đảng bộ tỉnh Nam Định đặt ra nhiệm vụ trọng tâm là đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng.
Và tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, phấn đấu hoàn thành ở mức cao nhất các nhiệm vụ.
Và chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội, góp phần thực hiện thành công kế hoạch 5 năm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Nam Định là một tỉnh có vị trí chiến lược quan trọng ở khu vực đồng bằng sông Hồng.
Có truyền thống khoa bảng, cách mạng kiên cường, có nhiều đóng góp đối với sự nghiệp cách mạng chung.
Tuy Nam Định phát triển như vậy.
Nhưng mà so với cái tiềm năng.
So với điều kiện địa lý tự nhiên, chính trị, truyền thống như thế.
Thì cảm thấy chưa tương xứng với cái chuyện.
Chưa đáp ứng được yêu cầu mong muốn của Đảng bộ, chính quyền nhân dân Nam Định chúng ta.
Mong muốn phát triển nhanh hơn nữa, mạnh hơn nữa, toàn diện hơn nữa.
Thì rõ ràng ý chung là cái sự phát triển chưa tương xứng với điều kiện và tiềm năng của chúng ta.
Thì các đồng chí hết sức là quan tâm vấn đề này cho.
Tổng Bí thư lưu ý.
Nam Định phải bảo đảm tốt chính sách xã hội.
Thực hiện tốt công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nếu nội bộ không đoàn kết chặt chẽ, công tác cán bộ không nghiêm.
Thì sẽ ảnh hưởng đến công việc chung.
Đảng bộ phải khơi dậy được tinh thần cách mạng.
Lòng tự hào, truyền thống, sức mạnh của nhân dân.
Coi đó là bàn đạp, là nguồn lực tinh thần để phát triển.
Về những kiến nghị của tỉnh.
Tổng Bí thư lưu ý các bộ ban ngành trung ương nghiên cứu xem xét.
Dựa trên những nguyên tắc quy định chung.
Nhân dịp xuân mới Đinh Dậu.
Tổng Bí thư cũng đã gửi lời chúc tới Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Nam Định. Chỉ mong muốn sắp tới Nam Định chúng ta tiếp tục phát huy cái truyền thống lịch sử văn hóa cách mạng anh hùng, cái truyền thống đấu tranh kiên cường của Đảng bộ, chính quyền nhân dân của tỉnh ta để xây dựng Nam Định nó ngày càng phát triển mạnh hơn nữa. Đã phát triển rồi.
Toàn diện hơn nữa để đóng góp chung vào cái chung, nhưng mà trước hết là cải thiện cái đời sống của nhân dân ở địa phương chúng ta. Chiều nay, Tổng Bí thư đã tới thăm trường chính trị Trường Chinh tại tỉnh Nam Định.
Và dâng hương tại nhà lưu niệm Cố Tổng Bí thư Trường Chinh.
Thông báo với báo chí về kết quả kỳ họp thứ 39 của Ủy ban Liên Chính phủ.
Về hợp tác song phương Việt Nam Lào.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Kỳ họp đã thành công tốt đẹp.
Thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước của hai nước Việt Nam Lào.
hợp tác lạc biệt giữa lào và trung quốc
Lào Việt Nam ngày càng được đẩy mạnh toàn diện.
Thể hiện sự đoàn kết nhất trí anh em ruột thịt.
Quan hệ đặc biệt của hai nước Việt Nam Lào.
Kỳ họp lần này có 30 bộ ngành tham gia.
Với sự có mặt của hai thủ tướng Lào và Việt Nam.
Những nội dung và định hướng trao đổi tại kỳ họp này.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc cụ thể hóa các thỏa thuận hợp tác cấp cao.
Giúp các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp hai nước thuận lợi hơn.
Trong quá trình triển khai các thỏa thuận hợp tác.
hướng tới thực hiện thành công kế hoạch năm hai nghìn mười bảy
2017. Hai bên đánh giá cao và vui mừng về kết quả hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Trong năm 2016, hai bên đã triển khai có hiệu quả các thỏa thuận cấp cao.
Và các thỏa thuận các bộ, ngành và địa phương.
Đặc biệt là hợp tác chính trị, đối ngoại, quốc phòng, an ninh.
Kinh tế văn hóa xã hội, giao lưu nhân dân.
Ngày được tăng cường và phát triển sâu rộng.
Nhất là lĩnh vực giáo dục, đào tạo được đẩy mạnh.
Hiện nay đã có trên 14.000 sinh viên, học sinh của Lào học tại Việt Nam.
Và kỳ họp này đã đưa ra cơ chế mới trong điều phối thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước.
Bước đầu phát huy hiệu quả.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, các doanh nghiệp Việt Nam đã đầu tư vào Lào.
Với hơn 400 dự án.
Có tổng vốn đầu tư khoảng 3,7 tỷ USD.
Về định hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên đã thống nhất tập trung thực hiện tốt các tuyên bố chung.
Trong đó, thúc đẩy quan hệ chính trị, an ninh quốc phòng, đầu tư thương mại đều được nâng lên ở mức mới.
Phấn đấu đưa kim ngạch hai chiều 2017 tăng 10%, mở rộng hợp tác đào tạo nguồn nhân lực.
Đầu tư các dự án hạ tầng giao thông, kết nối hai nước, hợp tác quản lý bền vững nguồn nước và các nguồn tài nguyên.
Hai thủ tướng đánh giá cao cấp ủy chính quyền và lãnh đạo các bộ ngành của hai nước Việt Nam đã có giao lưu.
Hiểu biết lẫn nhau, tạo thuận lợi cho nhau, cùng hợp tác, cùng phát triển trên tinh thần đồng chí, anh em.
Trên tinh thần tin cậy lẫn nhau, hai nước ủng hộ và hợp tác tốt trong tổ chức diễn đàn khu vực và quốc tế.
Các nội dung trên đã được cụ thể hóa vào các văn kiện kỳ họp mà hai chủ tịch ủy ban.
Hợp tác hai nước vừa ký kết.
Chúng tôi cũng xin thông báo đến quý vị biết.
Bốn hiệp định quan trọng đã được ký tại kỳ họp lần thứ 39 lần này.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng cũng thông báo với phương châm hành động và kiến tạo phát triển.
Ngay kỳ họp này, Chính phủ Việt Nam đã quyết liệt chỉ đạo các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp, đơn vị liên quan.
Phối hợp chặt chẽ với các đối tác bạn Lào, triển khai ngay và thực hiện có hiệu quả các cam kết tại kỳ họp.
Chính phủ đã đặt ra mục tiêu tạo thuận lợi.
Tối đa cho các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh tại thị trường của Lào.
Thủ tướng tin tưởng hành động tại kỳ họp sẽ tạo động lực mới.
Đưa hợp tác hai nước ngày càng đi vào thực chất, hiệu quả.
Tăng cường mối quan hệ truyền thống đoàn kết, đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Tại kỳ họp, các văn kiện hợp tác giữa hai nước đã được ký kết thành công.
Tiếp đó, chính phủ hai nước cũng đã trao danh hiệu cao quý cho các cá nhân và tập thể có thành tích.
Trong quá trình hợp tác giữa hai nước.

chúc mừng những kết quả đã đạt được giữa chính phủ hai nước
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp, Thủ tướng Thongloun Sisoulith đã thông báo kết quả cuộc.

phối hợp tổ chức tốt các hoạt động kỷ niệm năm mươi năm năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao

Chức tốt các hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những kết quả quan trọng.
Của kỳ họp lần thứ 39 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Đặc biệt, đây là lần đầu tiên hai thủ tướng đồng chủ trì.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Quốc hội Việt Nam luôn quan tâm.
Theo dõi và vui mừng trước những thành tiệu của nhân dân Lào anh em đã đạt được trong những năm qua.
Đặc biệt là việc Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit đã lãnh đạo chính phủ Lào.
Đảm nhiệm hết sức thành công vai trò chủ tịch ASEAN 2016.
Không ngừng mở rộng và tăng cường quan hệ với các nước lớn, các nước láng giềng.
Giúp vai trò vị thế của Lào không ngừng được nâng cao trên trường quốc tế và khu vực.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit mong muốn hai quốc hội ủng hộ.
Tạo điều kiện cho chính phủ hai nước thực hiện có hiệu quả những nội dung đã thỏa thuận.
Đặc biệt là việc sử dụng cảng Vũng Áng để thúc đẩy việc xuất nhập hàng hóa hai bên.
Hiện hai quốc hội Việt Nam Lào đang hợp tác có hiệu quả.
Thời gian tới, hai bên sẽ phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị hợp tác Việt Nam và Lào.
Những thành tựu đã đạt được trong 30 năm qua thực hiện công cuộc đổi mới đất nước.
Càng khẳng định tính đúng đắn của đường lối đổi mới toàn diện do Đại hội 6 đã đề ra.
Mà đồng chí Trường Trinh trên cương vị Tổng Bí thư là người khởi xướng.
Đã có những cống hiến xuất sắc về lý luận trong việc xác định đường lối đổi mới của Đảng.
Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Trường Chinh, ngày 9 tháng 2 năm 19.
Ngày 9 tháng 2 năm 2017, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu.
Cùng các đồng chí và quý vị những thước phim tư liệu quý về đồng chí Trường Chinh.
Để hiểu hơn về những công lao đóng góp to lớn của đồng chí Trường Trinh.
Với vai trò là kiến trúc sư của công cuộc đổi mới đất nước.
Trong sự nghiệp hoạt động cách mạng của mình, đồng chí Trường Trinh đã ba lần được bầu.
Làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, là Chủ tịch Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Tháng 7 năm 1986, Hội nghị đặc biệt Ban Chấp hành Trung ương bầu đồng chí Trường Chinh.
Là Tổng Bí thư.
Với trách nhiệm cao trước Đảng, trước dân, đồng chí Trường Chinh cùng với Bộ Chính trị.
Tìm hiểu và nghiên cứu hoạch định đường lối đổi mới, nêu ra những kết luận sâu sắc.
Về đổi mới tư duy, trước hết là tư duy kinh tế, đưa đất nước vượt qua cuộc khủng hoảng kinh tế.
Tạo ra bước ngoặt của cách mạng Việt Nam thời kỳ đổi mới.
Đồng chí khẳng định, đối với nước ta, đổi mới là yêu cầu bức thiết.
Là vấn đề có tầm quan trọng sống còn.
Yêu cầu đó vừa là đòi hỏi bên trong của nước ta, vừa phù hợp với xu thế đổi mới của thời đại.
Đồng chí đã sớm nhận rõ được xu thế của thời đại, thực trạng của đất nước và nguyện vọng của nhân dân.
Dũng cảm nhìn thẳng vào sự thật, chỉ đạo toàn Đảng phải đổi mới tư duy, thay đổi cách nghĩ, cách làm.
Dám thừa nhận và thay đổi những quyết định sai lầm trước đây của chính mình.
Dám dũng cảm xử lý những việc phức tạp.
Ngay từ năm 1981, sau đợt điều chỉnh nâng giá hàng loạt các mặt hàng.
Mà không điều chỉnh tiền lương một cách tương ứng.
Dẫn đến lạm phát trầm trọng, ảnh hưởng đến các mặt kinh tế xã hội.
Đồng chí Trường Trinh đã quả quyết không thể duy trì cách nghĩ, cách làm cũ.
Cũng như những chính sách và cơ chế quản lý như trước.
Đồng chí Trường Trinh quyết định trước mắt cần làm gấp hai việc.
Một là tập hợp nhóm nghiên cứu, gồm những người có tư duy để nghiên cứu một số vấn đề lý luận và thực tiễn của nước ta.
Làm căn cứ cho việc xác định con đường và bước đi sắp tới.
Hai là triển khai những chuyến đi thực tế ở các địa phương, tìm ra cái hay, cái mới.
Những bài học thành công và thất bại của cơ sở để đổi mới cách nghĩ, cách làm.
Hai quá trình này được kết hợp làm một. Lý luận mà không gắn với thực tiễn là lý luận suông.
Thực tiễn mà không có lý luận là thực tiễn mù quáng.
Đối với đồng chí Trường Chinh, quá trình thâm nhập thực tế tìm hiểu cuộc sống, tìm hiểu nhân tố mới là vấn đề quan trọng.
Từ năm 1983 đến 1985, đồng chí đã có nhiều chuyến đi khảo sát các tỉnh thành trong nước.
Để thâm nhập thực tiễn, rút ra bài học kinh nghiệm.
Từ đó đúc kết thành quan điểm tư tưởng đổi mới, được cán bộ, đảng viên và đông đảo các tầng lớp nhân dân ủng hộ.
trong bài phát biểu tại hội nghị bộ chính trị ngày mười tám tháng năm năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Bằng lý luận và thực tiễn của mình, đồng chí cho rằng.
Trong quá trình đổi mới tư duy, nhất là tư duy kinh tế.
Chúng ta không thể không sử dụng các phạm trù sản xuất hàng hóa, quy luật giá trị, đòn bẩy kinh tế, tiền tệ, giá cả thị trường.
Quá trình hình thành đường lối đổi mới của Đảng ta phải trải qua sự đấu tranh giữa cái cũ và cái mới.
Đồng chí đặc biệt nhấn mạnh, điều quan trọng nhất hiện nay là phải nhanh chóng chuyển từ bao cấp sang hạch toán kinh doanh.
Loại bỏ tính chất hình thức giả tạo, khôi phục tính chân thực của mọi hoạt động kinh tế nhằm thực hiện bằng được bước chuyển đổi.
Từ năm 1982 đến khi tiến hành Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 6.
Với nhiều bài phát biểu thẳng thắn, nhìn thẳng vào sự thật, nói rõ sự thật.
Trong các hội nghị Trung ương 6, 7, 8, đồng chí Trường Chinh cùng với Bộ Chính trị và Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 5.
Đã xác lập mô hình mới, cơ chế mới, đặt nền tảng lý luận cho đường lối toàn diện của Đảng ta tại Đại hội 6.

Hóa thành các chính sách, chuyển hóa thành các chủ trương, thành các hành động và nó tạo ra một sự thay đổi rất là mạnh mẽ trong cái việc mà cho sản xuất bung ra, rồi tạo ra của cải nhiều hơn và nó giúp chúng ta vượt qua giai đoạn có thể nói là tồi tệ nhất xét mặt kinh tế sau chiến tranh. Điểm nổi bật trong các luận điểm đổi mới về tư.
Đặc biệt là tư duy kinh tế của đồng chí Trường Chinh là.
Thực hiện xây dựng nền kinh tế nhiều thành phần trên cơ sở xác định đúng cơ cấu xã hội của nền kinh tế.
Phát triển nền kinh tế hàng hóa, thừa nhận sự tồn tại và chủ động vận hành cơ chế thị trường xã hội chủ nghĩa.
Nhìn lại 30 năm đổi mới, chúng ta càng thấm thía giá trị lịch sử của công cuộc đổi mới từ Đại hội 6.
Và những cống hiến to lớn của đồng chí Trường Chinh.
Theo số liệu của Tổng cục Thuế thì trong tháng đầu năm nay, tình hình thu chi ngân sách nhà nước.
Cân đối ngân sách trung ương và ngân sách chính quyền địa phương các cấp được đảm bảo.
Trong đó thu ước tính đạt hơn 97.000 tỷ đồng, bằng 8% dự toán năm.
Tổng thu ngân sách nhà nước tháng 1 ước đạt 97.400 tỷ đồng, bằng 8% dự toán năm và bằng 103,9% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó thu nội địa ước đạt 87.900 tỷ đồng, thu từ dầu thô ước đạt 2.300 tỷ đồng.
Thu từ hoạt động xuất nhập khẩu ước đạt

Tổng chi cân đối ngân sách nhà nước tháng 1 ước đạt 87.250 tỷ đồng, bằng 6,3% dự toán năm.
Trong đó chủ yếu bảo đảm các nhu cầu chi phí phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh, quản lý nhà nước.
Khắc phục hậu quả thiên tai, bảo đảm an sinh xã hội chiếm 86,2% tổng chi và chi trả nợ lãi đến hạn chiếm 10,9% tổng chi.
Riêng chi phí đầu tư phát triển do đang trong quá trình phân bổ, thông báo kế hoạch vốn đầu tư cho các chủ đầu tư nên tiến độ chi đầu tư phát triển nói chung và chi đầu tư xây dựng cơ bản nói riêng đạt thấp. Trong tháng 1 chủ yếu là thanh toán vốn cho các dự án thuộc kế hoạch năm 2016.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam cần tập trung mọi nỗ lực bảo đảm cung cấp đủ điện với chất lượng đáp ứng nhu cầu phát triển, đồng thời tăng cường minh bạch giá điện. Thủ tướng yêu cầu EVN chỉ nắm giữ các nhà máy điện lớn có ý nghĩa đặc biệt quan.
Trọng về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và các nhà máy điện liên quan đến.

Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông. Các tỉnh ven biển Trung Bộ từ đêm nay mùng 8 tháng 2 có mưa, có nơi mưa vừa mưa to, gió trong đất liền chuyển hướng Đông Bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ ngày mùng 9 tới ngày 11 tháng 2, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét, khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ trời rét đậm, có nơi rét hại với nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 13 tới 16 độ C, Trung du và vùng núi 19 tới 12 độ C.
Vùng núi cao dưới 8 độ C, khu vực độ cao trên 1.500 m có nhiệt độ thấp nhất dưới 5 độ C. Tại Hà Nội từ ngày 9 tới ngày 11 tháng 2, trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 13 tới 15 độ C.
Phần tin thế giới, điều trần về lệnh cấm nhập cảnh của Tổng thống Mỹ. Australia nỗ lực thúc đẩy TPP-1.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, Tòa án Phúc thẩm Liên bang Mỹ đã mở phiên điều trần đầu tiên xem xét việc khôi phục sắc lệnh cấm nhập cảnh của Tổng thống Donald Trump.
Phiên điều trần chỉ kéo dài 1 giờ nhưng đầy căng thẳng và kịch tính, với việc các bên cáo buộc nhau vi phạm các thẩm quyền hành pháp và tư pháp xung quanh sắc lệnh gây tranh cãi.
Tại phiên điều trần qua điện thoại, luật sư của Bộ Tư pháp Mỹ lập luận rằng lệnh cấm nhập cảnh xuất phát từ những quan ngại an ninh quốc gia và rằng một thẩm phán liên bang đã vượt quá quyền hạn khi ngăn chặn sắc lệnh này.
Tổng thống Donald Trump đã hành động đúng trong quyền hạn của mình khi ban hành sắc lệnh hành pháp hôm 27 tháng 1 vừa qua vì lợi ích của Mỹ.
Tuy nhiên, đại diện chính phủ Mỹ cũng đối mặt với những câu chất vấn gai góc từ phía ba thẩm phán đến từ tòa phúc thẩm lưu động số 9 ở San Francisco.
Các thẩm phán yêu cầu luật sư chính phủ đưa ra bằng chứng cho thấy mối liên quan giữa công dân 7 nước bị cấm theo sắc lệnh với chủ nghĩa khủng bố, cũng như chất vấn rằng liệu lệnh cấm nhập cảnh có phải sự phân biệt tôn giáo hay không.
Về phía mình, luật sư đại diện cho chính quyền các bang Washington và Minnesota kêu gọi tòa án tạm thời đình chỉ sắc lệnh trong lúc chưa đưa ra phán quyết cuối cùng.
Dự kiến tòa phúc thẩm sẽ đưa ra phán quyết trong tuần này.
Đây là lần hiếm hoi trong lịch sử nước Mỹ.
Một sắc lệnh của chính phủ vấp phải sự phản đối gay gắt không chỉ của công chúng mà còn của chính giới.
Sắc lệnh của ông Trump đã gây ra sự hỗn loạn tại các sân bay trên cả nước trong suốt tuần qua, nơi nhiều hành khách bị mắc kẹt và hàng nghìn người tập trung để biểu tình.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa đồng ý trao cho Quốc hội nước này quyền bỏ phiếu thông qua dự thảo thỏa thuận về việc nước Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Trước khi văn bản này được hoàn tất giữa Anh và EU.
Đây có thể xem như một nhượng bộ quan trọng từ phía bà May nhằm tránh một cuộc phản đối quy mô lớn trong đảng bảo thủ cầm quyền của bà.
Đối với dự luật trao quyền cho Thủ tướng khởi động tiến trình đàm phán chính thức về Brexit, dự kiến sẽ kéo dài khoảng 2 năm, bắt đầu từ cuối tháng 3 này.
Tuy nhiên, bà Theresa May cũng cảnh báo, ngay cả trong trường hợp các nghị sĩ Quốc hội không thông qua các điều khoản của dự thảo thỏa thuận cuối cùng về Brexit.
Nước Anh vẫn sẽ trở thành quốc gia đầu tiên rời khỏi khối này.
Trước đó, bà May đã cam kết đồng ý cho Quốc hội bỏ phiếu thông qua thỏa thuận trước khi văn bản này có hiệu lực.
Nhưng nhượng bộ mới nhất có nghĩa là cuộc bỏ phiếu sẽ diễn ra sớm hơn trước khi văn bản đàm phán giữa chính phủ Anh và EU hoàn tất, một đòi hỏi then chốt của nhiều nghị sĩ có quan điểm ủng hộ châu Âu.
Ứng cử viên Tổng thống Pháp, nhà lãnh đạo của Đảng Mặt trận Quốc gia Marine Le Pen mới đây khẳng định.
Nếu giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống Pháp, bà sẽ tổ chức một cuộc trưng cầu ý dân về việc Pháp rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Phát biểu trong cuộc phỏng vấn với đài truyền hình LCI, bà Le Pen khẳng định sẽ có một cuộc trưng cầu về việc Pháp ra khỏi EU.
Ứng cử viên cực hữu còn cho rằng nếu người Pháp bỏ phiếu chống lại việc rời bỏ EU thì không có lý do gì để bà ở lại chức vụ.
Đặc biệt, ứng viên tổng thống cực hữu này có ý định đưa nước Pháp ra khỏi bộ chỉ huy quân sự NATO.
Khôi phục lại biên giới quốc gia và rời khỏi khu vực Schengen.

Bỏ. Ngoài ra, bà Le Pen còn hứa sẽ tước bỏ quốc tịch Pháp của những người có hai quốc tịch, coi họ là mối đe dọa cho an ninh quốc gia. Liên quan tới Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, Bộ trưởng Thương mại Úc hôm nay khẳng định hiệp định này vẫn khả thi mà không cần có Mỹ. Phát biểu trên Bloomberg, Bộ trưởng Thương mại Úc Ciobo cho biết.
Các nước tham gia TPP đã rất vất vả trong nhiều năm để đàm phán TPP.
Ông khẳng định Úc và các nước khác không muốn những tiến triển này trở thành vô nghĩa.
Ciobo cho biết ông đã có các cuộc nói chuyện về một TPP không có Mỹ, hay còn gọi là TPP-1 với các nước như Nhật Bản, Canada, Mexico, Malaysia, Singapore và New Zealand.
Một số quốc gia đã ám chỉ sẽ đàm phán trực tiếp với Mỹ về thương mại.
Để tỏ lòng nhớ ơn vị khai canh gia làng Thai Dương là ông Trương Quý Công.
Nhờ có ông mà người dân nơi đây biết đến nghề đánh cá và giao thương buôn bán.
Và những hình ảnh ấn tượng về lễ hội cầu ngư với mong ước một năm mới mưa thuận gió hòa, làm ăn thuận lợi cũng sẽ thay cho lời kết của chương trình ngày hôm nay.
Theo truyền thống 3 năm một lần, lễ hội cầu ngư làng Thái Dương Hạ được tổ chức với nhiều trò diễn.
Trên cạn như múa hát truyền thống, đoàn tàu ra khơi đánh cá, cảnh buôn bán đã tái hiện sinh động và hấp dẫn cuộc sống lao động, đời sống văn hóa của ngư dân ven biển tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước là tạ ơn thần linh, sau cho dân đua hát sướng, đua bơi, làm trò. Trước tạ ơn thần linh, sau nữa để cho dân chúng ăn chơi giải trí, chuẩn bị sức lực cho mùa vụ sắp tới.
Lễ hội cầu ngư lần này cũng là dịp để phát huy, gìn giữ những giá trị văn hóa truyền thống của người.